Đêm nay ở khu vực Bắc Trung Bộ mưa cũng sẽ giảm dần xuống diện vài nơi.
Thời tiết khá mát mẻ với ngưỡng nhiệt độ trong khoảng từ 24 đến 27 độ cho khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong khi đó, thời tiết ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận vẫn duy trì trạng thái tốt.
Đêm nay mưa rào và rông chỉ xuất hiện ở một vài nơi, nhiệt độ thấp nhất phổ biến trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Sang đến ngày mai, với sự phát triển chậm trở lại của vùng thấp phía Tây.
Trời sẽ có nắng và nền nhiệt tăng dần lên ngưỡng 31 ba mươi bốn độ cho toàn khu vực miền Trung.
Ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay, mưa rào và rông chỉ xuất hiện ở diện một vài nơi.
Thời tiết dễ chịu với mức nhiệt trong khoảng từ 21 đến 24 độ cho khu vực Tây Nguyên và từ 24 đến 27 độ cho khu vực Nam Bộ.
Sang đến ngày mai trời giảm mây và nắng nhiều hơn, khiến cho nhiệt độ tăng nhẹ lên ngưỡng 30 ba mươi ba độ cho khu vực Tây Nguyên.
Và 32 ba mươi năm độ cho khu vực Nam Bộ.
Vào khoảng chiều tối, mưa rào có khả năng xuất hiện rải rác, có nơi có rông.
Vì thế mà bà con cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa ở một vài nơi, tầm nhìn xa phổ biến trên 10 km.
Gió đông đến đông nam cấp 3, nhiệt độ trong khoảng 27 ba mươi ba độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, cần đề phòng lốc xoáy.
Gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Tầm nhìn xa trên 10 km giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông cấp 3, nhiệt độ trong khoảng 28 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.